Chiều nay đã diễn ra hội nghị nhóm làm việc quan chức quốc phòng ASEAN với sự tham gia của các quan chức quốc phòng ASEAN.
Từ các cơ quan hoạch định chính sách quốc phòng của Bộ Quốc phòng các nước ASEAN và đại diện Ban Thư ký ASEAN.
Tiếp nối chương trình hoạt động tại hội nghị nhóm làm việc quan chức quốc phòng ASEAN tại Đà Nẵng vào tháng 1 năm 2020.
Hội nghị lần này có nhiệm vụ tiến hành rà soát, chuẩn bị cũng như hoàn tất văn kiện, nội dung.
Phục vụ hội nghị hẹp Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN diễn ra vào ngày 19 tháng 2.
Đặc biệt là tuyên bố chuyên đề của Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN về hợp tác quốc phòng trong ứng phó dịch bệnh.
Cũng như các hoạt động hội nghị quốc phòng quân sự trong năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Các đại biểu tham dự hội nghị đều thống nhất cho rằng trong bối cảnh tình hình dịch COVID-19 đang có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì việc ra tuyên bố chuyên đề này là cần thiết và kịp thời.